Công dân trở về địa phương. Cảnh sát các tỉnh thành tại Campuchia từ ngày 17 tháng 9 đến nay đã lục soát gần 1.000 cơ sở trong chiến dịch truy quét các tụ điểm đánh bạc trái phép, công ty game lừa đảo tại các điểm nóng như tỉnh Kanda, thủ đô Phnom Penh và thành phố biển Sihanoukville. Chính phủ Campuchia đã có một cái công văn số 62 ngày 16 tháng 9 năm 2022 để tổ chức truy quét các.
Điểm cờ bạc trá hình trên đất nước Campuchia. Do đó thì trước tình hình đó thì một số các chủ công ty game online cờ bạc trá hình đã sợ bị truy tố trước pháp luật Campuchia, đã tự cho một số công dân Việt Nam làm bạc công ty là để trở về Việt Nam.
Lực lượng Bộ đội Biên phòng, Công an tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Bến Cầu đã khởi động lại tất cả các tình huống khi mà công dân Việt Nam từ Campuchia về với số lượng lớn, đồng thời chuẩn bị sẵn trung tâm sinh hoạt cộng đồng để làm nhiệm vụ bảo hộ tốt nhất cho công dân Việt Nam.
Trong ngày 21 tháng 9, 92 công dân đã được về nước. Đa số họ là bị ép buộc làm việc tại các công ty chuyên về lừa đảo.
Người lao động của Việt Nam xuất cảnh trái phép qua Campuchia để tìm việc thông qua các cái trang mạng xã hội.
Làm việc nhẹ mà hưởng lương cao thì trước khi xuất cảnh qua Campuchia thì cũng phải tìm hiểu cho rõ mình làm cái gì và làm với ai, ở đâu.
Theo cái lời kêu gọi là một số lương rất là cao như thế, từ 500 đến 1.000 đô trên một người.
Tuy nhiên thì để lãnh được cái số tiền này không phải là một vấn đề đơn giản.
Những người vừa được lực lượng chức năng của Campuchia bàn giao cho chính quyền tỉnh Tây Ninh cho biết.
Đã lên kế hoạch tìm mọi cách để trở về nước và thừa nhận bị ép buộc phải tìm mọi cách lừa đảo chính những đồng bào mình ở quê hương.
Tuyển thì qua thì mới đầu người ta cũng chỉ nói là công ty làm ngồi máy tính bình thường thôi chứ không có nói là làm app hay là làm về công việc như này đâu ạ.
TikTok lừa đảo ấy. Đấy, like và follow xong rồi là chuyển tiền vào đó. Bên công ty này là chỉ có nạp tiền vào, không có tiền ra.
Tụi em chỉ ngồi là người đưa điện thoại thôi, còn qua bên C1 là.
đấy bắt đầu khách nó mới nạp tiền
Bắt đầu khách nó mới nộp tiền vô trong game. Rồi có rất là nhiều người bị gạt, cho nên tụi em cảm thấy là có mới đợt rồi.
Có một người đó là 1 tỷ mấy, bị dính ở trong game 1 tỷ mấy, cho nên tụi em cảm thấy bứt rứt quá.
Không, tụi em không có làm được cho nên tụi em mới tháo chạy luôn, tụi em không làm nữa.
Tại vì làm cái công ty lừa đảo, mình là người Việt Nam, mình qua tới đây mình làm để lấy làm công.
Mà trong khi đó là mình phải lừa người Việt Nam nữa, tụi em không làm được.
Và hậu quả của việc không đáp ứng được công việc, không dụ dỗ, kêu gọi lừa đảo được nhiều người là bị quỵt lương.
Thậm chí là bị bán cho công ty khác, trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Nếu muốn thoát ra thì phải mất tiền chuộc từ 50 đến hàng trăm triệu đồng.
Một ngày là gọi là chỉ tiêu là hồi đầu là 30 nhưng mà về sau ép xuống là còn 25.
Bạn nào không đủ chỉ tiêu ấy thì có nghĩa là phải tăng ca.
Trong quá trình làm việc thực sự là nó quá áp lực.
Và tất cả mọi người cũng áp lực nhưng mà họ không có tiếng nói và không biết phải làm sao để trốn ra khỏi đó được.
Chỉ cần có ý định thôi là sẽ bị bán cho công ty khác.
Hiện nay, việc thuê bao điện thoại.
Di động, tài khoản mạng xã hội thường xuyên nhận được tin nhắn, cuộc gọi rác.
Với nội dung tham gia kiếm tiền trên TikTok, Zalo, Lazada hoặc game cờ bạc xuất hiện ngày càng nhiều.
Với những lời kể của những người trong cuộc như trên.
Hy vọng người dân sẽ có được bài học về chiêu lừa việc nhẹ lương cao.
Vì miếng phô mai chỉ có trong cái bẫy chuột.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Tuấn Nga xin chào và hẹn gặp lại.